các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin ban đầu vào tối ngày 2 tháng 3, một người đàn ông hơn 50 tuổi bất ngờ dùng dao chạy vào một phòng trọ tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, truy sát một người phụ nữ.
Hai người con của nạn nhân thấy vậy ra can ngăn cũng bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát.
Sau khi gây án, người đàn ông bỏ trốn khỏi hiện trường, ba nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng mất nhiều máu.
Nhận thông tin, công an thành phố Thuận An đã vào cuộc xác minh, khám nghiệm hiện trường.
Được biết giữa người phụ nữ và đối tượng có quan hệ tình cảm, sống chung với nhau.
Thời gian gần đây, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên người đàn ông bỏ ra ngoài sống.
Hiện công an thành phố Thuận An đang điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc và truy bắt hung thủ.
Còn tại Vĩnh Phúc, với hành vi đe dọa giết người, Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1997.
Ở phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên đã bị công an thành phố Vĩnh Yên ra quyết định khởi tố.
Chỉ vì mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong việc đậu đỗ xe ô tô với bà Dương Thị Dung là hàng xóm.
Cùng khu phố, Nguyễn Thanh Tùng đã dùng súng đe dọa bắn chết bà Dung.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên xác định.
Hành vi của Nguyễn Thanh Tùng đã phạm vào tội đe dọa giết người.
Được biết, Nguyễn Thanh Tùng là đối tượng đã hai lần bị xử lý hành chính về hành vi xâm hại sức khỏe người khác.
Có một tiền án về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, vẫn chưa được xóa án tích.
Người sử dụng tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang.
Cụ thể, rạng sáng ngày 2 tháng 3 tại quán karaoke ở thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phát hiện 24 thanh niên có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó bắt quả tang Nguyễn Thanh Long ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 2,3 gram ketamin và các dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an bắt giữ Lâm Văn Thanh ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Là người chuyên điều tiếp viên cho các quán karaoke, đồng thời cung cấp ma túy cho khách khi có nhu cầu.
Nhờ chủ động tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm trong đợt truy quét trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hiện tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hà Nội được đánh giá là cơ bản ổn định. Tuy nhiên, vẫn có những đối tượng lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Ghi nhận sau đây của phóng viên 113 online tại quận Thanh Xuân, địa bàn được xác định là có nhiều phức tạp với nhiều loại tội phạm.
Đây là đối tượng Nguyễn Tiến Hưng, sinh năm 1989, có hộ khẩu thường trú tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Bản thân Hưng làm nhân viên bán hàng tại cửa hàng Vinmart Cộng 47 Vũ Trọng Phụng, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Do nợ nần nhiều, chưa có khả năng trả nợ nên Hưng đã nảy sinh ý định trộm cắp hàng và 20 chiếc điện thoại được cất trong kho của cửa hàng này. Thì em là nhân viên bán hàng đấy, và trong khoảng thời gian từ 25 đến 29 đó, thì em có mang theo túi xách và lấy điện thoại cho vào túi và mang về và đem đi cầm ở một vài cửa hàng khác nhau gần nhà. Lần nhiều nhất là lấy 7 cái, còn đâu thì chỉ 3 cái. Dạ, mỗi.
Với 3 tiền án, 3 tiền sự, ngựa quen đường cũ, đối tượng Trần Tiến Dũng đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy Honda SH trên địa bàn phường Hạ Đình.
Sau quá trình điều tra, Công an quận Thanh Xuân đã bắt giữ đối tượng, đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
ngày hai mươi năm tháng hai hưng đã trộm cắp xe máy honda sh trên địa bàn phường hạ đình
Ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã tạm giữ hình sự đối với Phạm Thị Nga, 37 tuổi, trú tại Hà Nội để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Nga làm chủ một cơ sở chuyên về dịch vụ massage tẩm quất. Tuy nhiên, thời gian này do dịch Covid-19 nên cơ sở phải đóng cửa. Để có tiền tiêu xài và trang trải, khi có khách liên hệ đề nghị mua dâm.